Giá cà phê tại thị trường thế giới đang đà giảm mạnh, kéo theo thị trường cà phê trong nước hôm nay cũng lao dốc.
Giá cà phê nhân sô tại các tỉnh Tây Nguyên và miền Nam đang giao động trong khoảng 30.400 đến 30.900 đồng một kg.
Cụ thể, giá cà phê tại Lâm Đồng hiện ở mức 30.400 đồng một kg, tại Kon Tum là 30.700 đồng một kg.
Giá cà phê tại Gia Lai và Đắk Nông có giá giao dịch quanh mức 30.800 đồng một kg.
Giá cà phê R1 giao tại cảng tp Hcm ở ngưỡng 33.000 đồng một kg.